Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Thông tin mới nhất về vụ việc gian lận thi cử tại Hà Giang.
Đang được dư luận cả nước quan tâm.
Vào sáng nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng.
Đối với Vũ Trọng Lương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Căn cứ quyết định khởi tố vụ án hình sự số 2 ngày 19 tháng 7 năm 2018.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, vào ngày hôm nay.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng đối với Vũ Trọng Lương.
Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Sinh ngày 24 tháng 10 năm 1978 tại thị trấn Việt Lâm, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Nơi cư trú phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại điều 356 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trước đó, bị can Vũ Trọng Lương được xác định đã trực tiếp sửa.
Nâng điểm hơn 300 bài thi của 114 thí sinh.
Tại cụm thi Trung học phổ thông quốc gia của tỉnh Hà Giang.
Theo kết quả xác minh của lực lượng chức năng.
Vũ Trọng Lương được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Phân công sử dụng máy tính để quét bài thi trắc nghiệm.
Sau khi Bộ Giáo dục Đào tạo công bố đáp án.
Lương đã tải đáp án về và lưu trong máy.
Vào thời gian là 2 giờ, từ 12 giờ cho đến 14 giờ 38 phút.
Vào ngày 27 tháng 6, Lương đã chuyển toàn bộ hòm bài thi trắc nghiệm.
Và máy tính về phòng khảo thí.
Và trong thời gian này thì đối tượng đã mở ổ khóa niêm phong.
Rút bài ở túi và sửa đáp án.
Quy trình thực hiện khoảng 6 giây để sửa kết quả cho một bài thi.
Và quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện trong máy điện thoại của Lương.
Có nhiều tin nhắn được chuyển đến.
Lưu số báo danh của thí sinh và mức điểm cho từng thí sinh.
Ngay sau khi có quyết định khởi tố, quyết định bắt bị can để tạm giam.
Cơ quan công an cũng đã tiến hành khám nhà của Vũ Trọng Lương.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang đang điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ trách nhiệm của các đối tượng có liên quan và xử lý nghiêm minh.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Quý vị, bên cạnh đó thì 2 ngày qua, tổ công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xác minh những dấu hiệu gian lận ở tỉnh Lạng Sơn.
Đã rút ra bài thi môn toán, lịch sử, ngữ văn để chấm thẩm định lại.
Trong đó thì môn toán và môn lịch sử là đề thi trắc nghiệm.
Nên đa phần đã thực hiện xong trong ngày hôm nay.
Còn đối với môn ngữ văn là môn tự luận.
Nên tổ công tác đã yêu cầu cho tăng cường thêm đội ngũ giáo viên.
Lên tỉnh Lạng Sơn để chấm thẩm định lại.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất.
Đến quý vị khán giả trong các bản tin sau.